Năm nay thời tiết được dự báo sẽ rất thuận lợi cho các hoạt động du xuân đón Tết của người dân.
Cụ thể, các tỉnh miền Bắc chịu ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ ổn định và suy yếu.
Còn đối với các tỉnh miền Nam, thời tiết có mây thay đổi, ngày nắng, đêm không mưa.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, các tỉnh miền Bắc chịu ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ ổn định và suy yếu.
Từ ngày 28 đến ngày 31 tháng 1, tức từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 4 Tết, nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ C, vùng núi có nơi dưới 15 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 22 đến 25 độ C, khu Tây Bắc có nơi trên 26 độ C. Trời nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ, ngày trời nắng, đêm và sáng trời rét.
Các tỉnh miền Trung chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường vào ngày 30 tháng 1.
Từ đêm 30 đến 31 tháng 1 ở các tỉnh Trung Trung Bộ có mưa rải rác, trong khi đó các tỉnh miền Nam thời tiết có mây thay đổi.
Từ ngày 27 tháng 1 đến ngày mùng 1 tháng 2, tức từ ngày 30 đến mùng 5 Tết, nhiệt độ thấp nhất là từ 22 đến 25 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ C, ngày nắng, đêm không mưa.